Vào ngày 1 tháng 8, thì Trung tâm Y tế huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng đã triển khai điều tra dịch tễ, cách ly y tế tại công ty.
Đối với các trường hợp đã tiếp xúc với một giám đốc người Nhật nhắn tin thông báo nhiễm COVID-19 khi về nước.
Ông MN, giám đốc một công ty đóng trên địa bàn huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng đã nhắn tin cho người quản lý công ty ở Lạc Dương.
Với nội dung là tại sân bay Narita của Nhật Bản, ông được kiểm tra COVID-19 bằng phương pháp xét nghiệm nhanh.
Và phát hiện là dương tính với covid mười chín.
Và khi nhận được thông tin thì Trung tâm Y tế Lạc Dương đã khẩn trương điều tra thông tin dịch tễ liên quan đến ông MN.
Từ ngày 17 đến ngày 31 tháng 7 thông qua người quản lý công ty, trợ lý giám đốc và 23 nhân viên làm việc tại công ty.